Tối ngày 15 tháng 3, cơ quan y tế Malaysia cho biết nước này đã ghi nhận thêm 190 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Số ca nhiễm mới cao nhất trong một ngày tại quốc gia này, hầu hết trong số này có liên quan tới hoạt động.
Truyền giáo tổ chức tại thánh đường Masjid Jamek Sri Petang tại thủ đô Kuala Lumpur từ ngày 28 tháng 2 tới mùng 1 tháng 3.
Tính đến thời điểm hiện tại, Malaysia đã ghi nhận 428 ca nhiễm virus SARS-CoV-2, trở thành quốc gia có số ca mắc cao nhất.
Tại Đông Nam Á, trong số 428 ca nhiễm, có 42 trường hợp đã bình phục và xuất viện.